Đối tượng Thái Như Thịnh trú tại thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu vừa bị công an tỉnh Kiên Giang bắt tạm giam về hai tội cướp tài sản và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Trần Văn Hết, trú tại tp Hcm và là một lái xe taxi.
Vào đêm ngày 21 tháng 4, Thịnh thuê xe taxi do anh Hết làm tài xế chở từ thành phố Hồ Chí Minh về thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Tuy nhiên khi chạy xe đến khu vực thuộc thị trấn Tân Hiệp, huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang thì Thịnh yêu cầu anh Hết dừng xe để đi vệ sinh.
Lúc này anh Hết cũng xuống xe thì bất ngờ bị Thịnh rút súng ra khống chế để cướp chiếc xe.
Khi nạn nhân truy hô thì Thịnh liền nổ hai phát súng làm anh Hết bỏ chạy.
Sau đó Thịnh lái xe đến nhà người thân.
Đến trưa cùng ngày, Thịnh đã đến công an huyện An Minh đầu thú, đồng thời giao nộp chiếc xe ô tô vừa cướp được và một khẩu súng quân dụng cùng 10 viên đạn.